Lịch sử cách mạng thế giới từng ghi nhận một liên minh chiến đấu đặc biệt Việt Nam Lào.
Hai quốc gia cùng tựa lưng vào dãy Trường Sơn, từng chung lưng đấu cật cùng bảo vệ lãnh thổ.
Những hoạt động này diễn ra cho đến tận thế kỷ 20.
Hai quốc gia vẫn tiếp tục cùng chiến đấu chống lại kẻ thù chung để giành độc lập dân tộc.
Mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại những mốc son trong lịch sử của Liên minh đặc biệt Việt Nam Lào qua phóng sự sau đây.
Trong bức thư gửi Chủ tịch Hồ Chí Minh năm 1950, Hoàng thân Suphanuvong đã gọi Bác Hồ là cha thân yêu.
Xem mình như một người con đang được học những bài học của cha về cách mạng.
Bức thư là biểu tượng sinh động cho liên minh chiến đấu đặc biệt Việt Nam Lào.
Vốn được hình thành và liên tục bồi đắp trong suốt chiều dài lịch sử.
Việt Nam và Lào có truyền thống bang giao hỏa hiếu, cùng tựa lưng vào dãy Trường Sơn.
Nhân dân hai nước đã nhiều lần giúp đỡ nhau trong chiến tranh.
Bảo vệ lãnh thổ. Cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, Việt Nam và Lào đều bị thực dân Pháp xâm lược.
Cùng cảnh ngộ mất độc lập tự do, lại có chung kẻ thù.
Tình đoàn kết chiến đấu giữa nhân dân hai nước Việt Lào hình thành như một lẽ tất yếu. Cả ba nước Đông Dương và đều có chung một cái kẻ thù chung là thực dân Pháp xâm lược. Từ cuối thế kỷ 19 đầu thế kỷ 20, do hoàn cảnh lịch sử như vậy thì cách mạng Việt Nam và Lào là đều có cái.
Trong tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, cách mạng Lào có một vị trí đặc biệt với cách mạng Việt Nam.
Người đã truyền bá chủ nghĩa Mark Lenin và tư tưởng yêu nước thông qua một trong những cửa ngõ là Lào.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Đông Dương, cách mạng Việt Lào tiếp tục gắn bó mật thiết.
Trên nguyên tắc chân thật, tự do và bình đẳng cách mạng.
Năm 1945, Cách mạng tháng 8 thành công đã tạo điều kiện thuận lợi cho cuộc khởi nghĩa giành chính quyền của nhân dân Lào. Một.
thuận lợi cho cuộc khởi nghĩa sanh chính quyền của nhân dân lào

Với nhau và phối hợp để lãnh đạo cái sự nghiệp giải phóng dân tộc của cả Việt Nam, cả Lào và cả Campuchia.
Sau năm 1945, thực dân Pháp nổ súng quay trở lại xâm lược Đông Dương.
Nền độc lập non trẻ của Việt Nam và Lào bị đe dọa.
Trước yêu cầu mới của cuộc kháng chiến, ngày 30 tháng 10 năm 1949.
Đảng Cộng sản Đông Dương đã quyết định tổ chức lực lượng quân tình nguyện Việt Nam.
Làm nhiệm vụ hỗ trợ cho quân đội và cách mạng Lào.
Nhiệm vụ đầu tiên của chúng ta lúc bấy giờ là cùng với lực lượng vũ trang Lào vận động nhân dân.
Để nhân dân hiểu được cách mạng, để đi theo cách mạng, việc thứ nhất.
Việc thứ hai là giúp đỡ bồi dưỡng huấn luyện cho có anh em vũ lực vũ trang.
Người ta biết gì đâu, súng chưa có, đạn chưa có, chỉ có cầm giáo mác lên.
Cầm gậy tầm vông với chứ đánh thôi, thì cũng giống như chúng ta thời kỳ đầu kháng chiến.
Là những nước láng giềng thân thiết lại có chung khao khát độc lập tự do.
Liên minh chiến đấu đặc biệt Việt Nam Lào đã được hình thành.
Và liên tục phát triển.
Kể từ năm 1949, góp phần vào liên minh đó còn có các hệ thống quân tình nguyện.
Và chuyên gia Việt Nam tại Lào, những người đã hy sinh bao công sức và xương máu.
Vì độc lập tự do của hai dân tộc.